Liên quan đến tình hình Nga-Ukraine, Bộ Quốc phòng Nga ngày hôm qua thông báo các lực lượng nước này đã hoàn tất việc rút khỏi hữu ngạn sông Dnipro ở khu vực Kherson thuộc miền nam Ukraine.
Tuy nhiên, Moscow nhấn mạnh động thái rút quân khỏi Kherson sẽ không ảnh hưởng đến tình trạng pháp lý của khu vực này, bởi lẽ Kherson đã chính thức được sáp nhập vào Nga hồi tháng.
9. Theo Bộ Quốc phòng Nga, việc rút quân đã hoàn tất vào ngày hôm qua. Tất cả các lực lượng và thiết bị của Nga đã được chuyển sang tả ngạn sông Dnipro.
Bộ này cũng khẳng định không còn khí tài quân sự hoặc binh sĩ nào của Nga ở lại hữu ngạn sông này, bao gồm cả thủ phủ Kherson.
Nga cho biết việc rút quân khỏi thành phố Kherson là nhằm đảm bảo các vị trí tốt hơn cũng như đảm bảo tính mạng của binh sĩ và dân thường.
Phản ứng sau quyết định trên của Nga, Tổng thư ký NATO.
Jens Stoltenberg đã hoan nghênh việc Nga rút quân khỏi thành phố Kherson của Ukraine một cách thận trọng.
Nhưng cho biết nếu được xác nhận, đây sẽ là một chiến thắng nữa cho Ukraine.
Cùng ngày, Ukraine cho biết các lực lượng của họ đã giành lại quyền kiểm soát hàng chục khu vực ở phía nam Kherson.
Một ngày sau khi Nga ra lệnh rút quân khỏi thành phố này.
Tuy nhiên, các quan chức Ukraine cảnh báo rằng bom mìn do xung đột có thể khiến Kherson trở thành thành phố chết chóc.
Và các cơ sở hạ tầng quan trọng có thể bị phá hủy khi binh sĩ Ukraine.
Tiến vào thành phố.